Khoảng 11 giờ ngày 29 tháng 1 năm 2024, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại một cơ sở thu mua ve chai, phế liệu của gia đình bà Trần Huỳnh Hoa.
Nằm trên đường Võ Nguyên Giáp thuộc phường ấp Bình Thành, xã Bình Phú, thành phố Bến Tre.
Nhận được tin báo của người dân xung quanh, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh đã ngay lập tức điều động hai xe chữa cháy.
Cùng trên 10 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường để dập lửa.
Kết quả chỉ sau 15 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn, không để xảy ra cháy lan, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang thống kê tài sản thiệt hại và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.